Bảo an ninh trật tự, phòng ngừa các vụ việc liên quan đến vũ khí thô sơ, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ còn sót lại trong dân.
Công an huyện Cao Lộc đã triển khai nhiều biện pháp quyết tâm làm sạch địa bàn.
Không còn vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trong nhân dân.
Những khẩu súng săn, súng tự chế như thế này được xem như chiếc cần câu.
Bảo đảm bữa ăn hàng ngày cho một số đồng bào dân tộc khu vực biên giới.
Thế nhưng nó cũng rất dễ bị những đối tượng xấu lợi dụng để giải quyết những mâu thuẫn hận thù cá nhân.
Quá trình triển khai nhiệm vụ thì chúng tôi.
Đã tuyên truyền tại nơi cấp chứng minh nhân dân.
Treo dán áp phích tuyên truyền và phát tờ rơi.
Tuyên truyền cho họ hiểu về tác hại, hậu quả và quy định của pháp luật về quản lý vũ khí vật liệu nổ.
Từ đó thì người dân hiểu rõ được và tự giác giao nộp vũ khí.
Thời gian qua, công an huyện Cao Lộc đã triển khai lực lượng xuống tận cơ sở.
Để tuyên truyền phổ biến pháp luật cho nhân dân.
Hiểu rõ về những tác hại, hiểm họa của việc sử dụng trái phép các loại vũ khí, súng tự chế.
Qua đó nhân dân đã nâng cao nhận thức và tự giác đem giao nộp cho công an.
Những loại vũ khí mà cha ông để lại, họ đã cất giữ trong gia đình nhiều năm.
Trong đó, tháng 8 năm 2017, người dân đã tự giác giao nộp cho lực lượng công an.
Một khẩu súng kíp, 5 nòng súng kíp, 6 khẩu súng bắn hơi cồn.
Nhiều trường hợp cung cấp những tin tức có giá trị.
Giúp lực lượng công an thu hồi vũ khí, vật liệu nổ kịp thời.
Phòng ngừa không để hậu quả đáng tiếc xảy ra.
nhiều trường hợp cung cấp những tin tức có giá trị
giúp lượng công an thu hồi vũ khí và lượng nổ kịp thời
Số vũ khí mà công an huyện đã thu hồi và đưa vào quản lý.
Đã góp phần phòng ngừa, hạn chế hiệu quả những vụ án do súng săn, súng đạn tự chế gây ra.
Ngoài tinh thần tự nguyện, tự giác của bà con nhân dân.
Thời gian tới, lực lượng công an huyện Cao Lộc tiếp tục phối hợp với các ngành.
Các lực lượng, các tổ chức đoàn thể tổ chức tuyên truyền vận động nhân dân giao nộp các loại vũ khí thô sơ.
Công cụ hỗ trợ còn sót lại, đồng thời tích cực tham gia tố giác các hành vi tàng trữ.
Sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Liên quan đến công tác chi trả tiền bồi thường do sự cố môi trường biển tại miền Trung.
Theo báo cáo của các bộ ngành địa phương thì việc bồi thường và hỗ trợ cho bà con bị thiệt hại.
Do sự cố môi trường biển bốn tỉnh miền Trung về cơ bản đến nay đã hoàn thành.
Cụ thể, tính đến ngày 18 tháng 8, bốn tỉnh miền Trung đã cơ bản hoàn thành chi trả 5.946 tỷ đồng cho người dân.
Đạt 94,3% số tiền thiệt hại và 90,3% số tiền tạm cấp.
Còn lại khoảng 5% chưa chi trả là do đối tượng được bồi thường không có mặt ở địa phương.
Bên cạnh đó, các địa phương vừa khắc phục sự cố.
Cũng đã quan tâm chăm lo đời sống nhân dân, đảm bảo an sinh xã hội và hướng dẫn bà con.
Trong việc sử dụng có hiệu quả tiền hỗ trợ, tiền đền bù.
Liên quan đến việc đóng mới tàu cho ngư dân, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng đã ban hành hướng dẫn triển khai thực hiện chính sách đóng mới tàu cá cho ngư dân.
Bốn tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng do sự cố môi trường biển.
Tổng số kinh phí đề xuất là hơn 563 tỷ đồng.
Nên lùi thời gian thực hiện chương trình phổ thông mới.
thay vì áp dụng ngay từ năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Ý kiến này được nhiều lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo địa phương đề xuất.
trong hội nghị tổng kết năm học hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Và triển khai nhiệm vụ năm học 2017-2018 do Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức.
Cụ thể, nhiều đại biểu cho rằng.
Việc áp dụng chương trình mới cần phải được chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất.
Tâm lý xã hội, đồng thời phải có lộ trình cụ thể.
Quan trọng nhất là có thời gian cần thiết để bồi dưỡng cán bộ, giáo viên.
Trước ý kiến của một số địa phương.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng.
Nghị quyết của Quốc hội đã ban hành từ lâu.
Các địa phương đều đã có thời gian chuẩn bị.
Vì thế cần khẩn trương, tích cực hơn nữa.
Tuy nhiên, trong quá trình chuẩn bị.
Nếu thấy chưa đảm bảo về chất lượng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo có thể đề nghị với Chính phủ, Quốc hội.
Để xin lùi thời điểm thực hiện.
Một câu chuyện cũng liên quan đến lĩnh vực giáo dục.
Năm học mới đã bắt đầu nhưng trên địa bàn huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Nhiều bậc học, đặc biệt là mầm non.
Đang có cơ sở vật chất vô cùng thiếu thốn và xuống cấp nghiêm trọng.
Lo lắng và không an tâm.
Đó chính là tâm lý chung của các giáo viên mầm non tại đây.
Vì dân thì có nhu cầu được gửi trẻ.
Nhưng sẽ là quá nguy hiểm khi để các em học trong những ngôi trường xuống cấp như vậy.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tường nứt nẻ, bong tróc.
Ở phần móng của trường thì bị xé như thế này.
Đây là những hình ảnh về sự xuống cấp của một trường mầm non.
Xã Trung Hải, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Trường mầm non xã Trung Hải có 150 học sinh ở độ tuổi từ 2 đến 5 tuổi.
Có 4 phòng học và 2 phòng chức năng.
Nhưng tất cả đều xuống cấp.
Chúng tôi rất là lo lắng và không an tâm để khi mà tuyển sinh cháu vào trường.
Và đặc biệt là trong cái mùa mưa bão sắp đến.
Thì cơ sở vật chất như vậy thì chúng tôi thiết nghĩ là không đảm bảo.
Trường mầm non Hải Thái của huyện Gio Linh có 142 học sinh.
Nhưng chỉ có 4 phòng học.
Trong đó có hai phòng được xây dựng từ năm 1978, giờ đã xuống cấp nghiêm trọng. Trường chúng tôi cũng rất vất vả về cái việc mà huy động trẻ, phòng học là thiếu trầm trọng, trẻ là quá tải, một lớp đến 40, 45 cháu, học ghép hai.
Mặc dù mỗi năm huyện Gio Linh cũng trích kinh phí từ 2 đến 3 tỷ đồng.
Để sửa chữa các trường học xuống cấp.
Nhưng do nhiều trường trên địa bàn đã xây dựng từ lâu nên.
Mà huyện bỏ ra cũng không thấm vào đâu.
Chúng tôi cũng xin đề nghị với cấp trên là hàng năm.
Nên Hội đồng nhân dân tỉnh nên có một chương trình chống xuống cấp trường học.
Nên có cái chính sách địa phương cho chủ trương các địa phương.
Có thể hàng năm là tùy theo thực tế tình hình của các xã thị trấn.
Các đơn vị trường học để huy động từ nhân dân.
Từ các tổ chức xã hội để kịp thời tu sửa.
Nếu không, nếu chúng ta tu sửa nhỏ càng ngày càng hư hỏng càng nặng.
Thì cái nguồn lực đầu tư quá lớn.
Hiện tại trên địa bàn huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị còn thiếu trên 60 phòng học.
Đối với cấp học mầm non.
Năm học mới đang đến gần, vẫn biết là nhu cầu của phụ huynh ngày càng bức thiết.
Thế nhưng sẽ là quá nguy hiểm khi để cho các con em của mình.
Học trong những ngôi trường xuống cấp như thế này.
Những tháng cuối năm là thời điểm mà các đôi uyên ương rộn ràng.
Chuẩn bị cho ngày lễ trọng đại của cuộc đời mình.
Cũng vì thế mà thị trường mùa cưới trở nên sôi động với rất nhiều dịch vụ.
Vào thời điểm này thì hàng loạt dịch vụ như là chụp ảnh.
Quay phim, cho thuê rạp cổng hoa, cho thuê váy cưới.
Cũng đã bắt đầu bận rộn cho một mùa cưới sôi động.
Từng đường kim, mũi chỉ cho đến kiểu dáng, họa tiết đều được trau chuốt.
Các trang phục váy cưới dành cho cô dâu ở đây đang là sự lựa chọn.
Của nhiều khách hàng khi mùa cưới đã bắt đầu.
Hiện tại Lesia cũng đã có khoảng gần 100 mẫu thiết kế hiện tại đang có sẵn.
Ở cửa hàng thì cô dâu có thể đến lựa chọn nếu như không chưa thực sự.
Ưng ý ở một sản phẩm nào mà vẫn muốn có một cái riêng nhất cho mình.
Trên một bộ váy thì có thể đặt Lê may thiết kế cho từng cô dâu.
Theo từng form dáng. Hiện tại thì trung bình một ngày Lesia cũng đã đón tiếp.
Được khoảng 10 đến 15 lượt khách hàng đến với Lesia.
Cuối tuần sẽ cũng nhiều hơn một chút.
Hiện nay, thị trường váy cưới thật đa dạng.
Chỉ từ 5 triệu đồng cho đến 30 triệu đồng là có thể may cho riêng mình.
Một bộ váy cưới bắt mắt.
Nếu thuê váy cưới.
Giá cả cũng giao động trong khoảng từ 3 đến 4 triệu đồng một váy cưới tùy loại.
Bên cạnh đó, những dịch vụ khác ăn theo mùa cưới cũng đã chuẩn bị sẵn sàng.
Để phục vụ nhu cầu của khách hàng.
Chụp ảnh, quay phim để ghi lại những khoảnh khắc quan trọng trong cuộc đời.
Trở nên không thể thiếu trong một lễ cưới hiện nay.
Cùng với sự phát triển của xã hội.
Chụp ảnh cưới không còn đơn thuần theo kiểu truyền thống như những năm trước đây.
Hiện tại, giới trẻ đang chọn hình thức chụp ảnh theo kiểu phóng sự.
Mốt mới của mùa cưới năm nay. Tôi thấy cái xu hướng mà mọi người đang hướng tới nhiều hiện đại nhất ý, là xu hướng chụp ảnh phóng sự. Thực ra chụp ảnh phóng sự thì nó rất là Tây và nó là một cái khái niệm rất là mới.
Cưới truyền thống của Việt Nam mình thường thì các bạn sẽ là. Cẩn trọng khi tăng VAT.
Theo bài viết, lý do được Bộ Tài chính đưa ra cho đề xuất này.
Chính là theo xu hướng thế giới.
Tăng loại thuế đánh vào tiêu dùng này.
Có thể bù đắp cho việc thuế nhập khẩu giảm.
Khi các quốc gia tham gia các hiệp định tự do thương mại.
Đồng thời, tăng VAT sẽ làm giảm thuế thu nhập cá nhân và thuế thu nhập doanh nghiệp.
Thế nhưng nhiều chuyên gia cho rằng.
Nếu đề xuất này được thông qua, ngân sách nhà nước.
Nền kinh tế và túi tiền của mỗi gia đình sẽ bị tác động không nhỏ.
Làm rõ hơn những ảnh hưởng của đề xuất tăng thuế vào năm 2020.
Báo An ninh Thủ đô đã ghi nhận ý kiến của nhiều chuyên gia cho rằng.
Việc làm này sẽ làm giá hàng hóa tăng.
Có thể sẽ ảnh hưởng tới sức tiêu thụ hàng hóa.
Cùng với đó làm ảnh hưởng tới khả năng cạnh tranh của các doanh nghiệp.
Đặc biệt, giá hàng hóa tăng sẽ khiến chính sách tăng lương mất ý nghĩa.
Trao đổi với báo Kinh tế và Đô thị.
Tiến sĩ Lê Xuân Nghĩa, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Kinh doanh nhận định.
Đề xuất tăng thuế làm tăng nguồn thu của ngân sách.
Thế nhưng việc thâm hụt ngân sách không phải chúng ta không tận thu.
Mà vì chúng ta chi quá lớn, đặc biệt là chi thường xuyên.
Và với đề xuất này, Bộ Tài chính đã lựa chọn việc dễ.
Ngại động chạm khi đề xuất tăng thu thay vì đưa ra các phương án giảm chi.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Dù đã có chủ trương trong 3 năm qua.
Nhưng đến nay trên cả nước chỉ có 9 trên 28 trạm thu phí không dừng đi vào hoạt động.
Bất chấp các biện pháp ngăn chặn của lực lượng chức năng.
Xe ben, xe tải.
Đang bùng phát trở lại tại Đà Nẵng.
Và tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Chương trình xin được tiếp tục với tiểu mục An toàn giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm qua 21 tháng 8,
Công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả đã chính thức tổ chức lễ thông xe toàn tuyến.
Đưa dự án hầm đường bộ Đèo Cả vào vận hành khai thác.
Đây là công trình đèo đào hầm xuyên núi.
Quy mô lớn đầu tiên được thực hiện bởi người Việt Nam.
Bằng nguồn vốn Việt Nam theo hình thức đối tác công tư PPP.
Hầm đường bộ Đèo Cả là dự án đầu tiên tiết kiệm được hơn 4.000 tỷ đồng.
So với tổng mức đầu tư dự kiến ban đầu.
Nhờ những sáng kiến thay đổi thiết kế và giải pháp công nghệ.
Việc đưa vào sử dụng hầm đường bộ đèo Cả góp phần rút ngắn thời gian qua đèo.
Từ 60 phút xuống còn 10 phút, xóa điểm đen về tai nạn giao thông.
Đồng thời trực tiếp tạo điều kiện để kết nối hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa.
Trong quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Công trình được đưa vào sử dụng ngay sau ngày 21 tháng 8.
Khai thác liên tục tất cả các ngày trong năm.
Hàng ngày đơn vị quản lý sẽ đóng hầm 60 phút từ 3 giờ sáng đến 4 giờ sáng.
Để vệ sinh, bảo trì.
Và mức thu phí sử dụng hầm đường bộ đèo Cả cao nhất cho mỗi lượt là 288.000 đồng.
Thấp nhất là 60.000 đồng.
Từ 3 năm nay thì chính phủ đã có chủ trương áp dụng công nghệ thu phí không dừng.
Tại các trạm thu phí bot để hiện đại hóa công nghệ thu phí.
Tiết kiệm thời gian, tiết kiệm chi phí và đặc biệt là giúp kiểm soát minh bạch.
Được mức phí qua mỗi trạm.
Chủ trương là vậy, tuy nhiên trong 3 năm qua.
Trên cả nước tới đây chỉ có 9 trong tổng số 28 trạm thu phí.
Nằm trong danh sách phải lắp đặt thu phí tự động không dừng đi vào hoạt động.
Có rất nhiều lý do được các nhà đầu tư BOT đưa ra.
Để trì hoãn, như việc chỉ có một đến hai nhà cung cấp giải pháp.
Sẽ dẫn đến tình trạng độc quyền, cần nhiều công nghệ để cạnh tranh.
Hay chưa nhất trí về phương pháp tính phí lắp đặt công nghệ.
Theo các chuyên gia giao thông, ngoài những nguyên nhân trên.
Thì còn có lý do là các nhà đầu tư có thể không muốn có sự minh bạch.
Trong việc thu phí.
Ngày hôm qua, ba người trong một gia đình đã rất may mắn thoát nạn.
Khi một chiếc xe tải đang di chuyển thì bất ngờ gặp sự cố.
Tông vào giải phân cách rồi lật ngang.
Vụ việc xảy ra trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua cổng khu công nghiệp Vĩnh Lộc, quận Bình Tân, tp Hcm.
Xe tải mang biển số 48C 11954 chạy trên quốc lộ 1 hướng về huyện Bình Chánh.
Đến địa điểm trên thì bất ngờ gặp sự cố đâm vào giải phân cách.
Tông gãy một cột điện rồi sau đó mất thăng bằng lật ngang đường và hư hỏng nặng.
Lúc này trong cabin xe có ba người trong cùng một gia đình.
Tài xế đã đưa vợ con ra ngoài và may mắn là tất cả chỉ bị thương nhẹ.
Thưa quý vị, do nhu cầu về đất đá của các công trình trên địa bàn quận Cẩm Lệ nói riêng.
Và thành phố Đà Nẵng nói chung là rất lớn, nên số lượng xe tải, xe ben lưu thông trên các tuyến đường.
Cũng vì thế mà nhiều lên.
Tuy nhiên, chở quá tải, phóng quá nhanh, những chiếc xe ben, xe tải này.
Một mặt giúp ích cho các công trình, nhưng mặt khác lại là nỗi khiếp sợ của người dân khi tham gia giao thông.
Không những thế, nó còn làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân hai bên đường.
Bị đảo lộn bởi những hệ lụy về môi trường, sức khỏe.
Và mặc dù đã có nhiều biện pháp để ngăn chặn loại xe này hoạt động vào giờ cao điểm.
Thế nhưng nó đang có dấu hiệu bùng phát mạnh trở lại và gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông thương tâm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Đà Nẵng.
Ngày 9 tháng 8 năm 2017, vụ tai nạn giao thông khiến dư luận bàng hoàng.
khi chiếc xe ben chở đất mang biển kiểm soát chín mươi hai c mười một nghìn hai trăm hai mươi hai
Cán chết hai mẹ con trên đường gần cầu vượt Hòa Cầm thuộc quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Nạn nhân xấu số là người mẹ.
Trẻ và em học sinh vừa thi đỗ Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Theo người dân, chiếc xe này đã chạy với tốc độ cao và gây tai nạn.
Còn nhiều vụ tai nạn là thấy toàn bộ là xe ben là chủ yếu.
Xe bên đất vừa rồi có vụ tai nạn mà cháy hai mẹ con dưới ngã ba Hòa Cầm cũng là xe bay.
Còn trong Cầu Đỏ vừa rồi mấy vụ, ngõ Ba Hòa Tiếng mấy vụ cũng là xe bay.
Nói chung là xe ben đất chạy là tranh với nhau chạy, chạy nhanh lắm, chạy ghê lắm.
Cho nên dân họ cũng phần là xe bay xe đất.
Theo thống kê của Cảnh sát giao thông Công an quận Cẩm Lệ cho biết.
Từ đầu năm 2017 đến nay, số lượng các vụ tai nạn giao thông liên quan đến xe ben, xe tải.
Đang hoạt động trên địa bàn quận là 3 vụ, làm chết 5 người, bị thương 2 người.
Công an quận này cũng đã ra quân lập hàng trăm lượt tuần tra kiểm soát.
Xử phạt hơn 500 xe ben, xe tải chở quá tải, chạy quá tốc độ.
cảnh sát giao thông cấm lệ cho biết số lượng các vụ tai nạn giao thông

Qua công tác điều tra, tuần tra kiểm soát, chúng tôi phát hiện, lập biên bản xử lý những trường hợp.
Vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Thông qua công tác nghiệp vụ của lực lượng cảnh sát giao thông, chúng tôi đề xuất khắc phục.
Những bất cập về trật tự an toàn giao thông trên địa bàn quận.
Có thể là cái nguyên nhân mà xe do lượng xe lớn là thứ nhất là do nhiều nhu cầu của các công trình.
Trên địa bàn quận và thành phố Đà Nẵng nói chung rất là nhiều dự án.
Cần có một lượng nhu cầu về đất đá để mà phục vụ cho các công trình trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Lượng xe tay bên, xe tải mà lưu thông trên cái đường Cách Mạng Tháng 8 rất là nhiều, phải nói như thế.
Cho nên là dẫn đến cái việc quản lý lưu lượng xe này cũng rất là khó khăn.
Ông Sơn cho rằng, đặc thù của quận với nhiều bãi đất đá.
Cộng nhiều các loại phương tiện giao thông như xe máy, xe buýt.
Cho nên không thể giám sát nổi mỗi loại xe ben, xe tải.
Và ông Sơn cũng đã thừa nhận trách nhiệm để xảy ra tình trạng bùng phát mạnh về số lượng.
Và cũng như xảy ra nhiều vụ tai nạn chết người trong thời gian qua.
Phối hợp với các sở giao thông và đơn vị các doanh nghiệp trên địa bàn quận.
Sẽ có một cái kiểm soát và cam kết thực hiện đúng với cái lộ trình mà chúng ta đã phân luồng.
Thứ hai là làm thế nào đó lái xe là.
Ý thức được trong cái việc mà chạy cho đúng tốc độ.
Là cần đi chở cho đúng trọng tải.
Không thể phủ nhận những nỗ lực của các lực lượng chức năng trong việc quản lý.
Chấn chỉnh những loại xe này.
Nhưng có lẽ cần một biện pháp cứng rắn hơn.
Để mỗi cung đường như thế này không còn mang tên tuyến đường tử thần.
Theo dự báo, trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sắp tới.
Tình hình trật tự an toàn giao thông sẽ diễn biến phức tạp cả đường bộ lẫn đường thủy nội địa.
Chính vì vậy.
Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Các lực lượng chức năng, chính quyền địa phương.
Ra quân tuần tra kiểm soát, siết chặt kinh doanh vận tải khách.
Vận tải thủy nội địa, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách đi vui chơi lành mạnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh tăng cường tuần tra lưu động.
Phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là các hành vi có nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng xây dựng các phương án tổ chức.
Điều tiết giao thông, bố trí đủ phương tiện cứu hộ cứu nạn để giải quyết kịp thời các sự cố.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông kéo dài.
Tăng cường kiểm tra giám sát các điều kiện an toàn kỹ thuật phương tiện.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm tình trạng tăng giá vé xe, vé du thuyền, vé tham quan du lịch.
Chỉ đạo kiểm tra, giám sát chặt chẽ hoạt động chở khách trên các bến đò ngang.
Bến thủy và các điểm du lịch trong suốt 3 ngày nghỉ lễ.
Đảm bảo cho nhân dân du khách vui chơi lành mạnh, an toàn và tiết kiệm.
mười năm tám trăm bảy mươi bốn là số phương tiện vi phạm theo dữ liệu thiết bị giám sát hành trình trong tháng bảy năm hai nghìn mười bảy
Con số giao thông vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới ngày 22 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân dân.
Chúc quý vị và các bạn một ngày làm việc hiệu quả và nhiều niềm vui.
Xin kính chào và hẹn.